các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bề dày truyền thống của hãng phim truyện Việt Nam để điều chỉnh tăng giá trị phần vốn nhà nước khi chính thức chuyển thành công ty cổ phần theo quy định.
Trước đó, theo báo chí phản ánh, trong quá trình cổ phần hóa, hãng phim truyện Việt Nam với tuổi đời gần 60 năm nhưng không được định giá thương hiệu.
Bên cạnh đó, hơn 1,4 hectare đất do VFS sử dụng trong vài chục năm qua không được tính vào giá trị doanh nghiệp khi cổ phần hóa.
VFS.
Quản lý nhiều khu đất vàng có giá trị rất lớn, trong đó đáng kể nhất là khu đất số 4 Thụy Khuê với gần 5.450 m hai thuộc địa bàn quận Tây Hồ, Hà Nội.
Được xem là một mảnh đất vàng với giá trị theo giá thị trường có thể lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Ngoài ra, VFS còn đang sử dụng khu đất hơn 900 m2 tại ngõ 151 Hoàng Hoa Thám, quận Ba Đình, Hà Nội, làm khu chứa đạo cụ, đoàn xe.
Khu đất gần 6.400 m hai tại Đông Anh.
Làm nơi để vật liệu nổ, đạo cụ, trường quay phim và hơn 1,2 nghìn m hai tại quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
VFS được cổ phần hóa vào tháng 4 năm 2000.
Sau cổ phần hóa, vốn điều lệ của VFS đạt 50 tỷ đồng.
Trong đó nhà nước nắm giữ 20% vốn điều lệ, cán bộ công nhân viên nắm giữ 4,5% vốn, 10,5% vốn công ty được mang ra đấu giá công khai.
Còn lại 65% vốn cổ phần thuộc về.
Tổng công ty Vận tải Thủy Vivaso chỉ bỏ ra khoảng 33 tỷ đồng đã có thể sở hữu 65% vốn cổ phần tại VFS.
Vivaso có vốn điều lệ hơn 320 tỷ đồng và có một công ty con chuyên hoạt động trong lĩnh vực đầu tư bất động sản, hạ tầng giao thông.
Ngày 21 tháng 9, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chủ trì một cuộc họp với đại diện các bộ ngành liên quan về cổ phần hóa VFS.
Báo cáo tại buổi làm việc.
Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Huỳnh Vĩnh Ái cho biết.
Quá trình tiến hành cổ phần hóa VFS được bắt đầu từ khi có các quyết định của Thủ tướng Chính phủ về chủ trương tái cơ cấu, sắp xếp lại các doanh nghiệp trực thuộc bộ.
Phương án cổ phần hóa được thực hiện công khai, minh bạch, tuân thủ đúng quy định pháp luật và được 100% cán bộ, văn nghệ sĩ của VFS thống nhất.
Tuy nhiên, trong quá trình cổ phần hóa, những vấn đề liên quan đến xác định giá trị doanh nghiệp.
Đã nhận được nhiều ý kiến của các văn nghệ sĩ cũng như sự quan tâm của dư luận.
Chủ tịch Hội Điện ảnh Việt Nam Phạm Xuân Hải cho rằng.
Một đơn vị nghệ thuật có bề dày truyền thống gần 60 năm, sản xuất gần 400 bộ phim điện ảnh có giá trị nghệ thuật về nhiều mặt.
Nhưng giá trị thương hiệu của VFS lại bị định giá là 0 đồng ở thời điểm xây dựng phương án cổ phần hóa năm 2009.
Giá trị của các khu đất vàng mà VFS đang sử dụng cũng không được tính đến.
Đại diện các văn nghệ sĩ đề nghị làm rõ những vấn đề liên quan đến quy trình, thủ tục thực hiện cổ phần hóa được cho là chưa minh bạch, khách quan.
Thực hiện các cam kết của chủ đầu tư đối với cán bộ người lao động tại VFS.
Việc sử dụng các khu đất, kiến nghị thay đổi đơn vị tư vấn khi rà soát lại quá trình cổ phần hóa theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Thứ trưởng Huỳnh Vĩnh Ái cho rằng.
Đối với những khu đất vàng mà VFS đang sử dụng là đất thuê của nhà nước và trả tiền từng năm nên không thể tính vào giá trị tài sản của doanh nghiệp.
Kết luận cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng.
Tất cả các nghệ sĩ đều ủng hộ chủ trương cổ phần hóa với mong muốn dù ai đầu tư, cổ phần bao nhiêu thì đây vẫn phải là đơn vị làm phim truyện là chính, góp phần để lĩnh vực phim truyện Việt Nam phát triển tốt hơn.
Phó Thủ tướng chỉ rõ.
Nhiều năm qua.
Hãng phim truyện Việt Nam hoạt động.

Tuy nhiên, sau khi cổ phần hóa, các văn nghệ sĩ còn không ít băn khoăn, lo lắng.
Cụ thể như các khu đất của hãng sẽ không phục vụ làm phim ảnh mà trở thành nhà hàng, khách sạn.
Có bề dày lịch sử, truyền thống, nhưng thương hiệu của đơn vị tính bằng không.
Quá trình cổ phần hóa chưa công khai, minh bạch và một số bức xúc giữa chủ đầu tư với các văn nghệ sĩ.
Phó Thủ tướng cho rằng.
Nhiều câu hỏi trong quá trình cổ phần VFS chưa được những người có đủ trách nhiệm.
Như ban giám đốc VFF, bộ chủ quản giải đáp tận tình, cặn kẽ, thấu đáo.
Gần đây nhất, ngày 2 tháng 10, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã có ý kiến chỉ đạo giao thanh tra chính phủ thực hiện thanh tra quá trình cổ phần hóa hãng phim truyện Việt Nam.
Phó Thủ tướng yêu cầu Thanh tra Chính phủ thực hiện việc thanh tra và báo cáo Thủ tướng trước ngày 1 tháng 12 tới.
Thưa quý vị và các bạn.
Từ sự kiện cổ phần hóa hãng phim truyện Việt Nam.
Nhìn rộng ra.
Câu hỏi về sự tồn tại của các cơ sở nghệ thuật thuộc quản lý của nhà nước.
Được nhà nước cấp kinh phí hoạt động sau khi cổ phần hóa sẽ như thế nào?
Đang cần câu trả lời nhằm giúp các cơ sở này phát huy vai trò một cách hiệu quả.
Trong phần tiếp theo của chương trình hôm nay là bài.
Về việc cổ phần hóa các cơ sở văn hóa nghệ thuật của tác giả Hồng Quang.
Hãng phim truyện Việt Nam là địa chỉ gắn với tên tuổi nhiều đạo diễn điện ảnh nổi tiếng như Phạm Văn Khoa.
Phạm Kỳ Nam, Huy Thành, Trần Phương, Hải Ninh, Đặng Nhật Minh.
Cùng các diễn viên Trà Giang, Lâm Tới, Thế Anh, Như Quỳnh.
Vì thế, dư luận quan tâm tới thông tin cổ phần hóa hãng phim truyện Việt Nam.
Đây là nơi ra đời của các tác phẩm điện ảnh đã để lại những ấn tượng sâu đậm.
Trong rất nhiều thế hệ người xem như Chung một dòng sông.
Chị Tư Hậu, Vợ chồng A Phủ, Bài ca ra trận.
Em bé Hà Nội, Đường về quê mẹ, Nổi gió.
Vĩ tuyến 17 ngày và đêm, đến hẹn lại lên, bao giờ cho đến tháng 10.
Trong đó có một số phim được xếp vào hàng kinh điển của điện ảnh nước nhà.
Điều quan trọng là sau khi cổ phần hóa hãng phim truyện Việt Nam.
Nay là Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Phim truyện Việt Nam VFS.
Được xác định hướng đi cụ thể như thế nào, xây dựng chiến lược phát triển về lâu dài ra sao?
Có tạo điều kiện thuận lợi giúp nghệ sĩ thuộc bên.
Chế VFS phát huy khả năng sáng tạo để cho ra đời những tác phẩm có chất lượng cao.
Đáp ứng sự tin cậy của công chúng điện ảnh hay không.
Cổ đông, nhà đầu tư chiến lược cần chú ý rằng với điện ảnh.
Kinh doanh có lãi hay không phải bắt đầu từ các bộ phim.
Chứ không phải từ những yếu tố ngoài điện ảnh.
Điều đáng nói là dù bước đầu có thể kinh doanh chưa có lãi.
Cũng nên góp phần bảo đảm đời sống của các nghệ sĩ, cán bộ, nhân viên trong công ty.
Mấy chục năm trước.
Vì sự phát triển của đời sống văn hóa nghệ thuật và để đáp ứng nhu cầu của nhân dân.
Trên cả nước đã ra đời rất nhiều cơ sở văn hóa nghệ thuật của trung ương và địa phương.
Từ xưởng phim, đoàn nghệ thuật tới nhà hát, nhà xuất bản, bảo tàng, rạp chiếu phim, thư viện.
Về cơ bản, các cơ sở này có địa chỉ riêng với cơ sở vật chất riêng.
Thường được xây dựng ở địa điểm đẹp ở trung tâm tỉnh lỵ, thành phố lớn.
Ngay cả thời bao cấp, dù kinh phí hạn hẹp.
Nhiều cơ sở vẫn cố gắng xây dựng tên tuổi của mình.
Nhờ vậy đã nhận được sự trân trọng của công chúng hâm mộ.
Đó là hãng phim truyện Việt Nam, hãng phim Giải Phóng, công ty cổ phần phim Giải Phóng.
Đoàn ca múa Trung ương, Nhà hát ca mối nhạc Việt Nam.
Nhà hát ca mối nhạc Thăng Long, Hà Nội.
Đoàn ca mối nhạc dân tộc Bông Sen, Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhà xuất bản Tác phẩm mới, Nhà xuất bản Hội Nhà văn.
Nhà xuất bản Văn học.
Các bảo tàng lịch sử.
Lịch sử quân sự, mỹ thuật, phụ nữ ở Hà Nội.
Các bảo tàng thành phố Hồ Chí Minh.
Chứng tích chiến tranh, phụ nữ Nam Bộ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Các thư viện Quốc gia Hà Nội, Khoa học Tổng hợp Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, từ khi mở cửa hội nhập và giao lưu với thế giới.
Kinh tế thị trường phát triển.
Các cơ sở văn hóa nghệ thuật thuộc quản lý của nhà nước phải đối diện nhiều thách thức.
Trước sự cạnh tranh quyết liệt của các hãng phim tư nhân, đơn vị kinh doanh.
Sách tư nhân, hệ thống rạp chiếu phim tư nhân.
Phòng trà ca nhạc và nhà hát tư nhân.
Bảo tàng tư nhân, thư viện tư nhân.
Nhiều cơ sở văn hóa nghệ thuật buộc phải trả lời câu hỏi.
Làm thế nào để tồn tại, tiếp tục làm ra sản phẩm văn hóa nghệ thuật có uy tín?
Cho đến nay, các trường hợp như nhà hát múa rối Thăng Long, Hà Nội.
Bảo đảm 365 ngày sáng đèn.
Hoặc công ty cổ phần phim Giải Phóng.
Sau khi cổ phần hóa đã tự lo lương cho 60 cán bộ.
Công nhân viên bảo đảm đủ sống.
Và đến hiện tại, để thực hiện chủ trương đúng đắn của nhà nước về cổ phần hóa.
Nhiều cơ sở văn hóa nghệ thuật vẫn loay hoay chưa tìm ra hướng đi.
Thậm chí đã có một số ý kiến cho rằng.
Nên duy trì sự quản lý của nhà nước để được bảo đảm kinh phí.
Ở Hà Nội, vì không tìm ra hướng đi.
Một số cơ sở văn hóa nghệ thuật nổi tiếng một thời.
Bị biến thành sàn nhảy, quán nhậu.
Như các rạp chiếu phim Mê Linh, Đặng Dung.
Hoặc phải trả lại mặt bằng.
Cho nhà nước như các rạp Long Biên, Bắc Đô.
Năm 2016, để giải quyết các khó khăn của đoàn ca múa Hải Đăng.
Sở Văn hóa Thể thao Khánh Hòa đã trình Ủy ban nhân dân tỉnh.
phương án tổ chức hoạt động và phát triển của đoàn lai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tập trung vào các giải pháp nhằm đẩy mạnh xã hội hóa hoạt động.
Trong đó dự kiến đoàn ca múa Hải Đăng sẽ liên kết với công ty trách nhiệm hữu hạn nhà nước.
Một thành viên Yến Xào Khánh Hòa.
Để sửa chữa cơ sở làm nơi biểu diễn.
Kinh doanh giải trí ẩm thực kết hợp nơi làm việc, tập luyện cho đoàn.
Từ sự kiện liên quan tới VFS.
Có thể thấy, vấn đề cổ phần hóa các cơ sở văn hóa nghệ thuật.
Có nhiều thành tựu, có uy tín.
Vốn ra đời từ sự tổ chức chỉ đạo quản lý của nhà nước.
Được cung cấp ngân sách nhà nước.
Không phải là chuyện đơn giản.
Và nếu cổ phần hóa các cơ sở này thuần túy với mục đích kinh doanh.
Thì về lâu dài sẽ không chỉ làm tổn hại tới tên tuổi truyền thống đã có.
Mà có thể làm chệch hướng chức năng nhiệm vụ đã được quy định của cơ sở văn hóa nghệ thuật.
Trong bối cảnh cổ phần hóa được khẳng định như một tất yếu khách quan.
Trực tiếp huy động được nguồn lực từ xã hội.
Tạo ra cơ chế quản lý năng động và linh hoạt.
Đưa tới sự chuyển đổi và nâng cao hiệu quả hoạt động.
Thì cùng với việc bảo đảm quyền lợi của người lao động.
Cần chú ý đến đặc thù và thương hiệu riêng của kiểu loại sản phẩm.
Vốn có của cơ sở đã được cổ phần hóa.
Trong kinh tế thị trường, sản phẩm văn hóa nghệ thuật cũng là hàng hóa.
Nhưng nếu chỉ quan niệm như thế sẽ dễ đẩy tới quy giản và cào bằng.
Không phân biệt sự khác nhau về giá trị.
Xem nhẹ sự tích lũy trí tuệ và khả năng tác động mạnh mẽ.
Tới đời sống tinh thần xã hội, con người của các sản phẩm văn hóa nghệ thuật.
Vì thế, khi tiến hành cổ phần hóa các cơ sở văn hóa nghệ thuật.
Cần chú trọng đặc điểm riêng này để có quan niệm, thái độ ứng xử phù hợp.
Nếu tham gia cổ phần hóa một cơ sở văn hóa nghệ thuật nào đó.
Cổ đông, nhà đầu tư chiến lược chỉ chú ý sử dụng đất đai nhà cửa để kinh doanh.
Thiếu nỗ lực đầu tư để phát triển loại sản phẩm văn hóa nghệ thuật đặc thù.
Thiếu nỗ lực thực hiện các mục tiêu xác định khi cổ phần hóa.
Thiếu tôn trọng lao động đặc thù của người lao động.
Hoặc chỉ quan tâm đến lợi ích trước mắt mà thiếu quan tâm đến lợi ích lâu dài.
Thì không chỉ kinh doanh thua lỗ.
Mà có thể làm chệch hướng chức năng nhiệm vụ của chính cơ sở văn hóa nghệ thuật.
Người lao động, cụ thể là nghệ sĩ ở những cơ sở văn hóa nghệ thuật đã cổ phần hóa.
Cũng nên nhận thức rằng cổ phần hóa sẽ tạo ra điều kiện giúp cho sự sáng tạo của họ.
Cho nên cần chủ động nỗ lực, linh hoạt thích ứng với điều kiện mới để sáng tạo tốt hơn và hiệu quả hơn.
Đáng chú ý, cần từ bỏ tâm lý ì vào nhà nước như ý kiến gần đây của đạo diễn Quốc Trọng.
Chúng tôi đã trải qua một thời gian dài hoạt động với tư duy sống nhờ bầu sữa mẹ, chờ đơn đặt hàng.
Sản phẩm văn hóa nghệ thuật dù thế nào thì vẫn mang dấu ấn cá nhân của người sáng tạo.
Nếu nghệ sĩ không toàn tâm toàn ý huy động trí tuệ để sáng tạo tác phẩm.
Nếu nghệ sĩ quá chú trọng điều kiện ngoại cảnh của quá trình sáng tạo.
Thậm chí coi điều kiện ngoại cảnh là yếu tố tiên quyết.
Thì khó có thể làm nên tác phẩm xuất sắc.
Cũng tức là.
Cơ sở văn hóa nghệ thuật đã cổ phần hóa sẽ khó làm ra hàng hóa chất lượng cao có khả năng đáp ứng nhu cầu lành mạnh của công chúng.
Hơn nữa, để không đánh mất mình trong cơ chế thị trường.
Cũng nên tham khảo điều mà ông Nguyễn Tiến Hưng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phim Giải phóng nói.
Anh em nghệ sĩ chúng tôi hiểu rằng.
Khi đã là công ty cổ phần thì phải hoạt động theo phương thức của tư nhân.
Nhưng tôi nghĩ là nghệ sĩ cũng phải ý thức chúng ta vẫn phục vụ nhân dân.
Nghệ sĩ nhân dân hay nghệ sĩ ưu tú, bất kỳ ở vai trò nào cũng đang phục vụ nhân dân.
Trách nhiệm của người làm quản lý là phải hiểu, chia sẻ để các nghệ sĩ hiểu.
Chúng ta không phải là làm thuê cho tư nhân hay ai đó mà chúng ta phục vụ nhân dân.
Còn giữ như xưa thì không được, phải thay đổi theo quy luật.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình.